Thưa quý vị và các bạn, và để tiếp nối cho chương trình Chào ngày mới.
Ngay sau đây sẽ là mục điểm những thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các báo số ra sáng nay.
Mở đầu cho mục điểm báo ngày hôm nay sẽ là báo Lao động với bài viết.
Vụ thâu tóm đất công, hai chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng hầu tòa.
Ngày 2 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên sơ thẩm xét xử các bị cáo.
Trần Văn Minh, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giai đoạn 2000.
Văn Hữu Chiến, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng nhiệm kỳ.
Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng 79, Bắc Nam 79.
Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Ivc và 18 bị cáo liên quan đến vụ án thâu tóm nhà đất công sản tại thành phố Đà Nẵng.
Phiên tòa dự kiến mở từ ngày 2 đến ngày 15 tháng 1, bao gồm cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 7 báo Lao động.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 22 tháng 11, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã họp báo công bố quyết định.
Danh mục 32 sách giáo khoa lớp 1 trong tổng số 38 sách được các hội đồng thẩm định đánh giá đạt. Còn.
Sách giáo khoa tiếng Anh lớp 1 chưa được công bố.
Băn khoăn từ việc thẩm định sách giáo khoa tiếng Anh lớp 1 là nội dung bài viết trên báo Nhân dân.
Bộ Giáo dục và Đào tạo mới chỉ phê duyệt 32 sách giáo khoa của các môn và hoạt động giáo dục mà không có môn tiếng Anh.
Lý giải vấn đề nêu trên, đại diện Vụ Giáo dục Tiểu học Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Danh mục 32 sách giáo khoa đã được phê duyệt công bố là sách của các môn học hoạt động giáo dục bắt buộc.
Bản thảo sách giáo khoa tiếng Anh.
Là môn học tự chọn sẽ được công bố phê duyệt sau.
Cách giải thích này khiến cho dư luận thật sự khó hiểu.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 8 và trang 5 báo Nhân dân.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp báo cáo Thủ tướng cho phép ACV thực hiện dự án sửa đường băng.
Đường lăn sân bay Nội Bài Hà Nội và Tân Sơn Nhất tp Hồ Chí Minh theo phương án gỡ cơ chế.
Đây cũng là thông tin trên báo Tuổi.
Trẻ. Theo đó, nguồn vốn được đề xuất lấy từ nguồn tiền khai thác từ tài sản khu bay, đường băng, đường lăn, sân đỗ.
Kết hợp với nguồn tiền ACV tạm ứng.
ACV cũng cho biết nếu được Thủ tướng chấp thuận phương án trên, tổng thời gian thực hiện dự án cải tạo.
Nâng cấp đường băng, đường lăn từ bước chuẩn bị đầu tư đến khi hoàn thành đưa vào sử dụng là 23,5 tháng.
Đối với sân bay Tân Sơn Nhất và 26,5 tháng đối với sân bay Nội Bài.
Thưa quý vị, chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Nhu cầu mua sắm các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu của người dân sẽ tăng.
Vì thế mà không ít đối tượng có thể sẽ lợi dụng thời điểm này để đẩy giá nhằm trục lợi.
Tuy nhiên, nhiều năm nay ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành lân cận thì việc găm hàng làm giá khó xảy ra.
Do các sự liên kết chặt chẽ giữa các địa phương nhằm bình ổn thị trường Tết.
Cụ thể, Sở Công Thương của các tỉnh thành phố đã phối hợp với ngành nông nghiệp thống kê tình hình sản xuất.
Nguồn cung thịt heo, nhu cầu tiêu thụ của người dân để định hướng cho các doanh nghiệp kinh doanh, phân phối thịt heo.
Chủ động trong việc tìm kiếm nguồn hàng cung ứng, đồng thời làm đầu mối kết nối giữa các doanh nghiệp thu mua.
Phân phối thịt heo, các cửa hàng nông sản thực phẩm an toàn với các đơn vị sản xuất mặt hàng này trong và ngoài tỉnh.
Để có kế hoạch thu mua, dự trữ phục vụ cho người tiêu dùng.
Nhìn chung, tính tới thời điểm hiện nay thì nguồn hàng cung ứng thịt heo ở các địa phương đều được doanh nghiệp cam kết sẽ bảo đảm.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, quyền biểu quyết tại hội nghị chung cư sẽ được tính theo diện tích sở hữu riêng của chủ căn hộ.
Theo nguyên tắc mỗi mét vuông diện tích tương đương với một phiếu biểu quyết.
Thế nhưng vẫn còn nhiều tranh cãi về tính hiệu quả của quy định này.
Nhà càng to, quyền càng nhiều là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên.
Theo bài viết, nhiều ý kiến cho rằng quy định trước đây bỏ phiếu biểu quyết theo số lượng căn hộ là không công bằng.
Giữa những người sở hữu căn hộ lớn, vừa và nhỏ.
Ngay với chủ đầu tư, người sở hữu hầm giữ xe, trung tâm thương mại có diện tích lớn nhất.
Nhưng vẫn thiệt thòi vì không được tính.
Bên cạnh đó, lại có những ý kiến khác như nhiều trung cư đầu tư chiếm khoảng 40-50% diện tích sàn.
Như vậy thì những cánh tay của cư dân đưa lên dù có nhiều thì cũng không bằng các chủ đầu tư.
Khi đó thì người chủ nhà tự sẽ có những số lượng áp đảo trong ban quản trị.